Thưa quý vị, can ngăn hai người bạn xảy ra mâu thuẫn khi đi mổ lợn vào cuối năm ở xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Một người đàn ông đã bị đâm tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng hơn 13 h ngày 13 tháng 10, tại cánh đồng thuộc làng Lăng.
Hai trong số ba người đi mổ lợn cuối năm với nhau bất ngờ xảy ra mâu thuẫn.
Người còn lại can ngăn thì bị đâm tử vong.
Liên quan đến vụ việc trên, lãnh đạo công an xã Tân Hội, huyện Đan Phượng xác nhận vụ án mạng nghiêm trọng nói trên.
Và cho biết nghi phạm gây án là nạn và nạn nhân đều là người địa phương.
Sau khi gây án, nghi phạm đã đến cơ quan công an để đầu thú.